Đinh Văn Hoàng sinh năm 1997, lái xe múc của một nhà thầu đang thi công công trình thuộc dự án cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận bắt để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, tại công trường đang thi công, Hoàng đã điều khiển xe máy múc.
Đập vào đầu chiếc xe tải 29H 47753 đang đậu trước lán chạy, khiến chiếc xe này bị hư hỏng nặng.
Rất may trên xe tải không có người. Khoảng 10 phút sau, Hoàng tiếp tục điều khiển xe máy múc đuổi theo dùng gầu múc.
Đập vào đầu phần xe bán tải 60 C 12226 làm xe hỏng nát phần đầu. Tài xế xe bán tải đang ngồi trong xe đã kịp mở cửa xe thoát ra ngoài.
Thời điểm cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc bắt giữ Đinh Văn Hoàng tại công trường.
Đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với thủ kho của công ty nên tức giận lái xe máy múc tấn công, vụ việc đang tiếp tục được điều tra.